Bản tin 113 online tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Người dân tại phường 2 thành phố Sóc Trăng vừa xôn xao trước vụ án ba chị em là chủ quán nhậu bị sát hại.
Và liên quan đến vụ án này, vào sáng ngày hôm nay, Đại tá Nguyễn Minh Ngọc, Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tạm giữ hình sự Lê Văn Phương sinh năm một nghìn chín.
Ngụ tại huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó, Phương sống như vợ chồng với chủ quán nhậu Su Su trên đường Dương Kỳ Hiệp, phường 2, thành phố Sóc Trăng.
Tại cơ quan công an, bước đầu Phương khai nhận do có mâu thuẫn tiền bạc cho nên đã thuê nhà trọ ở riêng.
Vào chiều ngày 18 tháng 9, Phương đến quán Su Su thì xảy ra cự cãi với ba chị em chủ quán.
Hậu quả, Phương dùng hung khí đâm ba chị em khiến hai người thiệt mạng tại chỗ, nạn nhân còn lại đang cấp cứu trong bệnh viện.
Sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo công an tỉnh Sóc Trăng trực tiếp gọi điện cho Phương vận động ra đầu thú.
Đến đêm ngày hôm qua, Phương đến công an phường 3 thành phố Sóc Trăng đầu thú.